Theo dự thảo nghị quyết về một số giải pháp thuế nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc, thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp.
Bộ Tài chính đề xuất sẽ giảm tới 50% thuế thu nhập cá nhân cho lao động trong lĩnh vực công nghệ cao trong 4 năm.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến hết ngày 31.
Bộ Tài chính cũng đề xuất áp dụng thuế suất thuế thu nhập doanh nghiệp 10% trong 15 năm.
Miễn thuế trong 4 năm và giảm 50% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp trong 9 năm tiếp theo.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020 đối với thu nhập của doanh nghiệp từ thực hiện dự án đầu tư mới cung cấp dịch vụ phần mềm.
Đại diện một số doanh nghiệp cho biết, việc giảm thuế thu nhập cá nhân sẽ giúp doanh nghiệp có điều kiện.

Nhất là khi chi phí lao động trong lĩnh vực này đang hướng tới chiếm 80% giá thành sản phẩm.
Còn theo đánh giá của các chuyên gia, việc giảm một nửa thuế thu nhập cá nhân sẽ góp phần thu hút nhân lực vào lĩnh vực công nghệ cao.
Dự thảo nghị quyết này hiện đang được đăng tải công khai trên cổng thông tin điện tử chính phủ.
Để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan, tổ chức, cá nhân.